Của thị trường. Trước năm 2017, điểm sàn là mức điểm xét tuyển tối thiểu do Bộ đưa ra để các trường nhận đơn xét tuyển của thí sinh theo đề chung của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Căn cứ vào đây, các trường đưa ra mức điểm xét tuyển bằng hoặc cao hơn.
Như vậy, điểm sàn được coi như điều kiện cần, còn điểm trúng tuyển là điều kiện đủ để thí sinh đỗ đại học, cao đẳng.
Việc Bộ không quy định một mức điểm sàn chung cho các trường, các ngành nữa.
Liệu có xảy ra tình trạng loạn chất lượng, học sinh bỏ trường nghề để vào đại học hay phổ cập đại học như lo lắng của một số người không?
Để được công nhận đạt tiêu chuẩn chất lượng thì sẽ bị áp dụng chế tài, hạn chế hoặc đình chỉ việc tuyển sinh.